Hôm nay là ngày đầu tiên, Đạt, sinh viên năm 3 đến từ Bắc Ninh trở lại Hà Nội sau kỳ nghỉ Tết kéo dài thêm một tháng.
Cách trường Đại học Công nghiệp Hà Nội vài trăm mét, khu nhà trọ của Đạt là một trong những nơi có mật độ cho thuê phòng trọ sinh viên cao bậc nhất khu ngoại thành này.